Vào ngày 4 tháng 2, Công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành khám xét tại trụ sở Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Nghệ An 3701S ở số 72 đường Phan Bội Châu, thành phố Vinh, Nghệ An.
Theo đó, vào trưa cùng ngày, nhiều cán bộ công an tỉnh Nghệ An đã đến làm việc và thực hiện việc khám xét tại trụ sở Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Nghệ An.
Đến gần 13 giờ cùng ngày, việc khám xét hoàn tất. Sau khi khám xét, cơ quan công an đã lập biên bản, thu giữ và niêm phong nhiều bộ máy tính để bàn, nhiều hộp đựng tài liệu.
Một số phòng hồ sơ tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Nghệ An đã bị công an niêm phong phục vụ cho công tác điều tra.